Thưa quý vị, hôm nay ngày 24 tháng 4, phiên xét xử ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Cùng hai con gái là Trần Uyên Phương, 43 tuổi, phó giám đốc.
Và Trần Ngọc Bích kết thúc phần xét hỏi, bước sang phần tranh luận.
Phát biểu quan điểm về vụ án, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng có đủ cơ sở xác định.
Từ năm 2019 đến năm 2020, ông Thanh cùng hai con gái thông qua môi giới đã cho nhiều người vay tiền.
Với lãi suất là 3% một tháng.
Các bị cáo yêu cầu người vay phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Cổ phần của dự án, cam kết bán lại để che giấu bản chất của việc cho vay.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc lãi theo thỏa thuận bán lại tài sản ban đầu.
Thì các bị cáo đưa ra nhiều lý do để không trả lại.
Bằng hình thức này thì ba bố con ông Trần Quý Thanh đã thực hiện 4 vụ chiếm đoạt tài sản.
Tổng giá trị là hơn 1.048 tỷ đồng.
Sau khi xem xét dưới nhiều góc độ, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt ông Thanh 9 đến 10 năm tù.
Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm, Trần Ngọc Bích là từ 4 đến 5 năm tù cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm nay, ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều.
Tra làm rõ về hành vi chặt phá rừng trái phép.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 23 tháng 4 năm 2024, hạt kiểm lâm thành phố Phú Quốc đã bắt quả tang nhóm ba đối tượng.
Bao gồm Huỳnh Phước Tiền, Nguyễn Việt Phương và Trương Minh Thương cùng chú tại tỉnh An Giang.
Đang thực hiện hành vi chặt phá cây rừng trái phép tại tiểu khu 68, phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng.
Do Ủy ban nhân dân thành phố Phú Quốc quản lý thuộc ấp Bãi Thơm, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Cơ quan chức năng đã thu giữ hai máy cưa xăng, hai cây lèm, một xe cuốc nhằm phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng.
Của nhóm đối tượng. Qua điều tra ban đầu, Tiền khai nhận đã thuê Phương và Thương thực hiện hành vi chặt phá cây rừng.
Với diện tích được cơ quan chức năng xác định là hơn 2.000 m hai, thiệt hại gần 400 cây tràm nước.
Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
đối với các cơ quan chức năng
Đối với bị cáo Nguyễn Tiến Vũ, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về tội vận chuyển hàng cấm.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 8 năm 2023, Nguyễn Tiến Vũ sử dụng xe ô tô vận chuyển trái phép 320 hộp pháo hoa.
Có tổng khối lượng là 428,2 kg cho một người đàn ông không rõ lai lịch, địa chỉ cụ thể từ khu vực bến xe khách.
Thuộc thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng theo hướng quốc lộ 3 đến khu vực đường tròn Tân Long, thành phố Thái Nguyên.
Với số tiền.
Công là 2.200.000 đồng. Vào sáng ngày 29 tháng 8 năm 2023, khi Vũ điều khiển xe ô tô đến địa phận xã Quân Hòa.
Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn thì cơ quan công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện thu giữ toàn bộ số tang vật là số pháo hoa.
Nêu trên, bị cáo đã có một tiền án về tội tàng trữ hàng cấm. Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xét tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 5 năm tù giam và phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một tàu cá khai thác.
Hải sản trái phép trên vùng biển tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cụ thể vào lúc 18 h 25 phút ngày 23 tháng 4, tại vùng biển cách bờ biển thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khoảng 1 hải lý, lực lượng tuần tra đồn biên phòng Lăng Cô đã phát hiện bắt giữ tàu cá mang số hiệu QNG 90761 TS.
Công suất 340 cv do ông Tiêu Minh Hạnh chú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Về hành vi khai thác hải sản trái phép.
Tại thời điểm bị bắt giữ, trên tàu có 9 thuyền viên.
Sau khi lập biên bản vi phạm, tổ tuần tra đã tiến hành đưa người, phương tiện về trạm kiểm soát biên phòng Lăng Cô.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 24 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo sẽ tiếp tục đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng.
Gửi các tổ chức tín dụng doanh nghiệp tham gia đấu thầu vàng.
Theo đó, tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là 10%, khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 1.400 lượng.
Khối lượng tối đa là 2.000 lượng.
Thời gian tổ chức đấu thầu vào ngày 25 tháng 4.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, thì Ngân hàng Nhà nước đã cho biết đấu thầu.
Thành công 34 lô tương đương với 3.400 lượng vàng với tổng số thành viên trúng thầu là hai thành viên.
Theo đó, giá trúng thầu cao nhất là 81.330.000 đồng một lượng, giá trúng thầu thấp nhất là 82.320.000 đồng một lượng.
Trước tình hình một số đường bay nội địa từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đi đến các địa phương.
có tỷ lệ đặt chỗ từ chín mươi đến một trăm linh trong các ngày

1 tháng 5, để đáp ứng nhu cầu vận chuyển của khách du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi hãng hàng không Việt Nam căn cứ nguồn lực và việc tối ưu hóa đội máy bay.
Để xem xét bổ sung tải cung ứng trên các đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương vào ngày 27 tháng 4.
Và từ các địa phương về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các hãng hàng không khẩn trương thực hiện và báo cáo về cục vướng mắc nếu có.
Trong thời gian sớm nhất để được hướng dẫn giải quyết khi thực hiện việc bổ sung tải cung ứng.
Trước đó, dịp 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5, Vietnam Airlines sẽ cung ứng tổng cộng là 575.000 ghế và 2.900 chuyến bay.
Trong giai đoạn cao điểm từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Những đường bay nội địa được tăng chuyến nhiều nhất là các đường bay du lịch như giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc, Côn Đảo.
Đối với mạng lưới bay quốc tế, Vietnam Airlines tập trung tăng tải đến Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan, Lào và Campuchia.
Việt Nam là nước đầu tiên xuất khẩu gạo lớn nhất vào Singapore. Thông tin sẽ có trong cụm tin chi tiết ngay sau đây.
Mùa dâu tây Mộc Châu Sơn La năm nay bị ảnh hưởng thời tiết, sản lượng giảm mạnh nhưng nhờ giá tăng, nông dân vẫn có lãi.
Đầu vụ giá dâu tây khoảng 60 đến 80 nghìn đồng một cân, nhưng giữa và cuối vụ tăng lên 130 đến 150 một cân, cao hơn 10 đến 15% so với Đà Lạt và đắt gấp đôi so với hàng Trung Quốc.
Nếu các năm trước, dâu này chỉ bán ở khu vực phía Bắc thì nay tiêu thụ ở hầu hết tỉnh thành phía Nam và cả miền Tây.
Ngoài ra, sản phẩm cũng được bán trực tuyến trên mạng xã hội và các chợ online.
Theo tin tức từ Thương vụ Việt Nam tại Singapore, quý 1 năm 2024, lần đầu tiên Việt Nam trở thành quốc gia xuất khẩu gạo lớn nhất vào thị trường Singapore.
Hiện chiếm hơn 32% thị phần, kim ngạch xuất khẩu gạo Việt sang Singapore đạt cao hơn so với Ấn Độ và Thái Lan.
Cụ thể, trong 3 tháng đạt kim ngạch 36,15 triệu đô la Singapore, tăng gần 81% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, các doanh nghiệp Việt Nam đã mở rộng thành công danh mục sản phẩm xuất khẩu sang các mặt hàng khác như gạo nếp và gạo thơm xay xát hoặc tróc vỏ.
Thưa quý vị, trong trung tâm của thành phố Hải Dương, tại con ngõ nhỏ phố Hàn Giang thuộc khu dân cư số 3, phường Quang Trung là nơi có truyền thống làm nghề bánh cuốn từ hàng trăm năm nay.
Dù trải qua những thăng trầm của cuộc sống thì người dân nơi đây vẫn cẩn mẫn giữ nghề bằng trách nhiệm với món ăn ẩm thực cổ truyền.
Nhiều người dân ở thành phố Hải Dương vẫn quen gọi phố Hàn Giang.
Là xóm bánh cuốn. Theo lời kể, những người đầu tiên làm bánh cuốn ở đây, quê gốc Thái Bình, bắt đầu làm nghề tại Hải Dương từ đầu thế kỷ 20.
Những sạp hàng bánh cuốn Hàn Giang ở các chợ Phú Yên, Bắc Kinh một thời đã giúp tiếng tăm của thương hiệu bánh cuốn nơi đây lan rộng khắp nơi.
Sự kỳ công trong các công đoạn chọn gạo, ngâm gạo, tráng bánh, pha nước chấm đã tạo nên thương hiệu bánh cuốn Hàn Giang.
Bởi vẫn giữ cách làm thủ công nên bánh luôn mỏng mịn như tờ giấy mà rền dẻo.
Mỗi ngày, các hộ dân xóm Hản Giang vẫn chăm chỉ đỏ lửa tráng bánh.
Những người thợ cao tuổi tuy đã nghỉ làm bánh nhưng vẫn cần mẫn phụ giúp một số công đoạn cho con cái.
Ra đây làm nghề. Thế tôi lấy con trai của cụ thì là tôi lại theo nghề của cụ. Thế rồi đến đời con tôi là thứ ba. Chứ trước tôi độc trắng xong rồi cánh lên chợ lớn, bán lên chợ lớn. Ở nhà con thì sản xuất ra mẹ bán chợ. Bánh cuốn Hàn Giang mềm mỏng ngon, là đi đâu người ta cũng về đây người ta mua mang đi.
Bánh cuốn này thì nó cũng không có gì đặc biệt lắm, nó chỉ có là mình biết chọn gạo. Gạo này phải ba loại gạo thì mới làm được.
Nên được cái bánh ngon mà trong khi đó là ngâm gạo phải 3 tiếng đồng hồ sau thì là cách.
Khi mình xay bột xong thì mình ra mình ngâm cách một đêm thì sáng hôm sau để cho cái bánh cuốn nó rền, nó mềm thì nó mới ngon được cái bánh cuốn.
Bánh cuốn này của tôi còn mang được ra cả nước ngoài nữa.
Như Hàn Quốc hoặc tất cả các nước đấy là chúng tôi đã xuất rồi, mà dạy nghề cũng có rồi.
Cứ ai mà có thời gian đến đây học là chúng tôi đấy hết, dạy hết.
Bánh cuốn Hàn Giang phục vụ được nhiều nhu cầu như ăn sáng, cỗ bàn, ăn chay và đã vươn ra nhiều quốc gia.
Không chỉ có bánh cuốn, những món ăn kèm như thịt, chả, hành phi, ruốc cũng được chuẩn bị tỉ mỉ.
Sau nhiều thăng trầm, hiện nay tại xóm Hản Giang chỉ còn 8 hộ gia đình làm bánh cuốn.
Việc bánh cuốn Hàn Giang là một trong bốn món ăn của Hải Dương được đề xuất xây dựng thương hiệu quốc gia.
Và là một trong 121 món ẩm thực tiêu biểu được Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam công nhận.
Đã trở thành động lực giúp các hộ dân xóm Hàn Giang kiên trì với nghề cổ truyền.
Về phía địa phương thì chúng tôi thấy đây là một cái làng nghề rất là quý và cái món sản phẩm đặc sắc của mình.
Tuy nhiên ở đây thì nó cũng có một cái khó là cũng không xây dựng được thành.
Cái làng nghề truyền thống, vì cái số hộ mà đang thực hiện cái việc kinh doanh và sản xuất này nó cũng quá ít.
Nên là chúng tôi cũng động viên và có cái chủ trương để nhân rộng cho toàn cái phố Hàn Giang này để trở thành một cái làng nghề truyền thống.
Và chúng tôi cũng đã chỉ đạo tất cả các ban ngành, các đoàn thể, các tổ chức xã hội là động viên và tuyên truyền.
Tạo điều kiện tốt nhất.
Cho bà con để sản xuất kinh doanh và giữ cái thương hiệu bánh cuốn của Hàn Giang.
Mỗi lần thưởng thức bánh cuốn Hàn Giang, thực khách khó quên được vị dẻo mềm của gạo.
Ngầy ngậy của mỡ hành và chút đậm đà của nước chấm chua ngọt, ăn kèm với chả rán hoặc thịt nướng, vừa ngon, dễ ăn mà tiện dụng.
Dù cuộc sống phát triển, ẩm thực phong phú, nhưng bánh cuốn Hàn Giang luôn có sức hút riêng bởi sự dân dã.
Không chỉ níu chân thực khách trong ngoài tỉnh mà còn vươn xa.
Trở thành món quà quê hương của nhiều người con Hải Dương mỗi khi đi xa về gần.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, ngày 2 tháng 5 dự kiến triển khai chính thức hệ thống.
Giao dịch mới KRX. Trước đó, thì Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã gửi thông báo khẩn đến các công ty chứng khoán kế hoạch chuyển đổi hệ thống giao dịch mới chuẩn bị cho triển khai chính thức.
Vào ngày 24 và 25 tháng 4, các công ty chứng khoán kiểm tra kết nối đến HOSE. Sau đó một ngày 26 tháng 4, dữ liệu cuối ngày sẽ được chuyển đổi sang hệ thống giao dịch mới của sở.
Các công ty chứng khoán được yêu cầu chủ động chuẩn bị dữ liệu để thực hiện kiểm tra chuyển đổi.
Trong 3 ngày từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 4, Hosea cho biết sẽ thực hiện chuyển đổi hệ thống giao dịch.
Các công ty chứng khoán chủ động có kế hoạch và thực hiện các công việc chuẩn bị để đồng bộ triển khai.
Đến ngày 30 tháng 4, công ty chứng khoán thực hiện kiểm tra chuyển đổi.
Ngày giao dịch trên hệ thống theo HOSE sẽ từ ngày 2 tháng 5, theo đó dữ liệu giao dịch là dữ liệu cuối ngày 26 tháng 4.
Jose cũng cho biết đến cuối ngày 30 tháng 4, dựa vào kết quả kiểm thử cut over test.
Sở sẽ thông báo triển khai chính thức hệ thống giao dịch mới.
Như vậy, sau 12 năm kể từ khi dự án KRX được triển khai, thị trường chứng khoán đã đón nhận những thông tin rõ ràng hơn.
Về lộ trình đưa KRS đi vào hoạt động chính thức.
Trong bối cảnh nhu cầu tích lũy đầu tư kim loại quý tăng thì nhiều người dân lựa chọn bỏ tiền vào nhẫn trơn 24K.
Thay vì là vàng miếng SJC. Vì thế nhẫn trơn trước nay là lựa chọn để mua biếu, tặng của.
Để dành cho con cháu thì giờ trở thành hình thức để tích lũy đầu tư được nhiều người dân ưu tiên lựa chọn.
Hiện nhẫn trơn neo quanh giá dao động từ 74 đến 76 triệu đồng một lượng tùy thương hiệu.
Từ đầu năm đến nay, mặt hàng này ghi nhận hiệu suất sinh lời trên 20%, tốt hơn so với vàng miếng từ 13.
Một tháng trở lại đây, giá vàng thế giới liên tục xác lập mức đỉnh mới.
Lượng khách giao dịch nhẫn trơn 24K tại các thương hiệu lớn và các cửa hàng kinh doanh vàng bạc cũng trở nên nhộn nhịp.
Về bản chất, nhận bốn số.
9 có cùng hàm lượng với vàng miếng SJC nhưng giá rẻ hơn do không bị đóng mát độc quyền.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu nguyên liệu kéo dài có thể tiếp tục tạo ra sự khan hiếm với nhẫn trơn.
Vốn không phải mặt hàng có biên lợi nhuận cao và được doanh nghiệp ưu tiên trong bối cảnh thiếu nguồn cung.
Nhu cầu đầu tư vàng nhẫn 24K tăng mạnh trong khi doanh nghiệp thiếu nguyên liệu khiến cơn sốt kéo dài.
Thực tế, vàng là kênh tích lũy dành cho số đông, đặc biệt với người không rành về tài chính.
Lực cầu kim loại quý này tăng lên trong bối cảnh các kênh đầu tư khác trong nước giảm hấp dẫn với số đông.
Lãi suất gửi ngân hàng thấp kỷ lục, đặc biệt kỳ vọng vào giá thế giới lên cao.
Càng khiến nhiều người có nhu cầu nắm giữ tài sản này.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành và nhà ga hành khách T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Là hai công trình thuộc danh mục công trình trọng điểm quốc gia và các hạng mục chính.
Trong giai đoạn 1 của sân bay Long Thành và nhà ga T3 phải hoàn thành vào ngày
Tháng 4 năm 2025. Với mục tiêu này thì buộc chủ đầu tư và liên danh các nhà thầu.
Phải có các giải pháp linh hoạt để khắc phục mọi trở ngại, nhất là trong giai đoạn nước rút hiện nay.
Những ngày tháng 4, tiết trời mùa khô ở Nam Bộ nắng nóng như đổ lửa.
Đã làm ảnh hưởng đến khối lượng thi công công trình.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV cho biết, nhiều hạng mục phải chuyển qua thi công ban đêm.
Khiến nhà thầu bị đội thêm chi phí.
Ngoài thi công giờ hành chính là 8 tiếng, thì sau đó thì tụi em cũng tăng ca.
Để đáp ứng được tiến độ đề ra của cấp trên.
Trong quá trình tăng ca thì các anh cũng được các anh hỗ trợ rất nhiều về vật chất cũng như tinh thần.
Bên cạnh đó, một số hạng mục còn vướng mắc ảnh hưởng đến tiến độ thi công như công tác giải phóng mặt bằng.
Tình trạng khang hiếm cát, đá và tăng giá vật liệu xây dựng.
Và một số công trình điện cao thế xung quanh khu vực thi công cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Vẫn chưa được di dời.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là tỉnh sẽ quyết liệt hơn nữa.
Để có thể bàn giao.
Cái phần diện tích còn lại của tuyến số 2 sớm nhất.
Vì khi đó thì các nhà thầu sẽ tổ chức thi công đồng loạt và sẽ đảm bảo được tiến độ thi công.
Đối với dự án nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Quá trình thi công dự án cũng gặp rất nhiều khó khăn do mặt bằng công trường chật hẹp.
Thiếu đường công phụ.
Vì vậy, để đảm bảo tiến độ.
Ban quản lý cùng nhà thầu liên tục kiểm soát các gói thầu.
Cập nhật tiến độ từng ngày.
Gói thầu nào chậm tiến độ thì nhà thầu đó phải có giải pháp bù tiến độ ngay.
Như chúng ta đã biết đấy.
Hợp đồng xây dựng là giữa chủ đầu tư và các nhà thầu đã ký là với thời gian là 600 ngày.
Ngày có nghĩa là chúng ta phải hoàn thành công trình vào tầm khoảng 15 tháng 6 năm 2025.
Thì bây giờ rút lại 2 tháng.
Thì chúng ta trước tiên là chúng ta phải thống nhất với các nhà thầu.
Vẫn tư vấn giám sát.
Xem xét lại toàn bộ cái quá.
Xem cái phần nào, khâu nào mà còn có thể dư địa để chúng ta cải tiến được.
Ví dụ chúng tôi sẽ đưa ra cái biện pháp đầu tiên ấy là phải áp dụng các cái công nghệ thi công tiên tiến.
Ví dụ như trước đây thì chúng ta có thể thi công bằng cái cẩu nó chỉ tải trọng nó thấp thôi.
Nó ngắn thôi.
Thì bây giờ chúng ta phải tăng lên, áp dụng các hình thức tiên tiến.
Ví dụ như là chúng ta thi công là bình thường.
Cứ tuần tự.
Từ sàn tầng 1 lên tầng 2.
Thì bây giờ chúng ta phải thi công top down.
Tức là vừa song song.
Tầng 1 và lên tận tầng 3.
Các cái công nghệ thi công mới như vậy.
Và đương nhiên là chúng ta phải tăng mũi thi công.
Chia nhỏ dự án.
Công trình thành các cái zone nhỏ để thi công cuốn chiếu.
Trong mùa khô thì.
Trên công trường đều bố trí các cây nước.
Rồi chỗ nghỉ ngơi cho công nhân.
thế còn để dự trù cho cái công tác thi công trong mùa mùa này
Trù cho cái công tác thi công trong mùa mưa.
Thì chúng tôi sẽ phấn đấu hoàn thành.
Thi công xong mái lớp 1 để không bị ảnh hưởng của mùa mưa.
Cũng như chúng tôi đã chuẩn bị các hệ thống hạ tầng cần thiết.
Thi công hoàn thành.
Toàn bộ cái hệ thống thoát nước của dự án vào tháng 7 năm 2023.
Để khi mùa mưa đến.
Thì cái hệ thống thoát nước sẽ vận hành kịp thời.
Đồng thời cái việc thi công trên công trường sẽ không ảnh hưởng.
Bởi cái thời tiết mùa mưa.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của chính phủ đó là vượt nắng, thắng mưa.
Và bằng nhiều giải pháp.
Linh hoạt. Đến nay, cảng hàng không quốc tế Long Thành đang đi đúng tiến độ.
Nhất là công tác thi công đường cất hạ cánh giai đoạn 1.
Đã hoàn thành cơ bản trên 70%.
Và hơn 81% phần thô công trình.
Là khối lượng nhà ga hành khách T3 sân bay Tân Sơn Nhất đã hoàn thành.
Với tiến độ này, cả hai dự án đều đảm bảo đưa vào vận hành ngày 30 tháng 4 năm 2025 theo kế hoạch.
Theo dữ liệu từ Cục Hàng không Việt Nam, các chặng bay xuất phát từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các điểm du lịch miền Trung và phố biển Phú Quốc, Côn Đảo, tỷ lệ lấp đầy lên đến 70%.
Đáng chú ý là tỷ lệ lấp đầy ở các chặng Hà Nội, Điện Biên lên tới hơn 80%.
Dự kiến giai đoạn cao điểm nghỉ lễ từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5.
Các hãng hàng không Việt Nam cung ứng khoảng 900.000 ghế trên các đường bay nội địa.
Nhằm đáp ứng nhu cầu người dân.
Trong đó, các đường bay từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương là 657.000 ghế.
Với 3.400 chuyến bay.
Lần lượt tăng 4,2.
và 5,5 so với cùng kỳ năm 2023.
Tuy nhiên, đội tàu bay khai thác dự kiến của hãng trong giai đoạn này là 165 đến 170 tàu.
Giảm 40 45 tàu bay so với cùng kỳ năm 2022.
Theo dữ liệu từ Cục Hàng không Việt Nam.
Nhiều chặng bay vẫn còn chỗ để hành khách lựa chọn trong đợt nghỉ lễ sắp tới.
Với các chặng bay xuất phát từ Hà Nội đi các điểm du lịch như Nha Trang.
Buôn Ma Thuột.
Côn Đảo, Phú Quốc.
Quy Nhơn, Quảng Bình.
Thừa Thiên Huế.
Tỷ lệ lấp đầy giao động khoảng 40.
Đối với các chặng xuất phát từ tp hcm đến các điểm nêu trên.
Tỷ lệ lấp đầy trong khoảng 30.
Trong đó, một số đường bay có tỷ lệ đặt chỗ cao là thành phố Hồ Chí Minh.
Côn Đảo gần 80% ngày 27 tháng 4 và hơn 95% ngày 28.
Tháng 4. Nhờ chiến lược đầu tư bài bản và tập trung cho số hóa.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã tạo ra các sản phẩm được may đo riêng.
Và hướng đến mục tiêu phục vụ 30 triệu khách.
hàng trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Chia sẻ về mục tiêu kinh doanh năm 2024, lãnh đạo MB cho biết.
Ngân hàng tiếp tục bám sát phương châm tăng tốc số, hấp dẫn khách hàng.
Hiệp lực tập đoàn, an toàn bền vững.
Củng cố chất lượng các mặt hoạt động, nguồn lực nền tảng cho dài hạn.
Cùng mục tiêu top 3 các chỉ số về hiệu quả và an toàn.
Cùng với đó, MB đặt mục tiêu chinh phục 30 triệu khách hàng.
Trước thềm kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
Ngày 4 tháng 11 năm 1994, ngày 4 tháng 11 năm 2024.
Với kết quả.
Kinh doanh năm 2023 tốt, đặc biệt là nhờ nền tảng công nghệ thông tin.
Được đầu tư tiêu chuẩn cùng chiến lược hấp dẫn khách hàng.
Trên hệ sinh thái số đa dạng, MB duy trì đà tăng trưởng khách hàng bền vững.
Tổng số khách hàng MB phục vụ đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023 đạt 26,5 triệu.
Là năm thứ ba liên tiếp, MB thu hút được hơn 6 triệu khách hàng mới.
Năm 2021 là 6,2 triệu, năm 2022 là 6,9 triệu khách hàng mới.
và năm hai nghìn hai mươi ba là sáu ba triệu
Hai mươi ba là 6,3 triệu khách hàng mới.
Quy mô giao dịch trên kênh số vượt mốc 10 triệu tỷ đồng.
Với số lượng giao dịch không tiền mặt đạt 3,6 tỷ giao dịch.
Tăng 1,5 lần so với năm hai nghìn hai mươi.
Quy mô giao dịch chuyển tiền của MB Wanapass đứng đầu hệ thống.
Trong 3 năm liên tiếp, từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong năm 2024, ban lãnh đạo MB dự kiến tăng vốn điều lệ thêm hơn 8.579 tỷ đồng.
Theo đó, ngoài việc tăng vốn thêm 7.959 tỷ đồng.
Thông qua chi cổ tức bằng cổ phiếu. MB tiếp.
Kế hoạch phát hành riêng lẻ thêm 62 triệu cổ phiếu.
Tương đương mức tăng vốn điều lệ là 620 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện từ năm 2024 đến quý 2 năm 2025.
Trước đó, MB đã hoàn tất phát hành riêng lẻ 73 triệu cổ phiếu.
Cho hai cổ đông là SCIC và Viettel.
Sau khi hoàn thành hai kế hoạch tăng vốn trên.
Vốn điều lệ của MB dự kiến sẽ tăng lên 61.643 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa vinh dự.
Nhận giải thưởng điểm đến du lịch MICE hàng đầu châu Á.
Và sự công nhận liên tục trên là minh chứng cho sức hấp dẫn lâu dài.
Và hiệu quả trong việc tổ chức các sự kiện MICE.
Hội nghị, hội thảo, triển lãm, tổ chức sự kiện quốc tế quan trọng tại thành phố.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tiềm năng du lịch MICE tại thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Mạng lưới giao thông thuận tiện, nền kinh tế có sức hút đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh có tài nguyên du lịch đa dạng.
Cơ sở vật chất dịch vụ chất lượng cao và ẩm thực phong phú.
Trong đó có thể kể đến Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Được đánh giá là trung tâm triển lãm lớn nhất Việt Nam với quy mô và tiêu chuẩn quốc tế.
Trung tâm luôn kích lịch tổ chức sự kiện trong năm.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam thống kê, trong 3 tháng đầu năm
Doanh thu và lượng khách du lịch MICE đến Việt Nam tăng 35% so với cùng kỳ.
Tourism has been growing alarmingly. Thành.
Phố Hồ Chí Minh có nhiều địa điểm đạt chuẩn và chất lượng cao dành cho du lịch MICE.
Như công trình Sky Hall ở quận 2, Intercontinental ở quận 1.
Hay một viên ngọc của loại hình du lịch này là trung tâm SECC ở quận 7.
Ngoài ra, nhiều thương hiệu khách sạn 5 sao chuyên nghiệp chuẩn bị tiếp cận thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Mở ra thêm nhiều cơ hội cho phân khúc này.
Đặc biệt với chính sách cởi mở cho visa lên 90 ngày với một số thị trường trọng điểm.
Sẽ giúp trải nghiệm hội nghị kết hợp nghỉ dưỡng tại Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Sẽ thu hút du khách hơn, có thể cạnh tranh với Bangkok hay Kuala Lumpur.
Theo các công ty lữ hành, sau dịch Covid-19, nhu cầu du lịch MICE của du khách thay đổi nhiều.
Với yêu cầu đa dạng hơn về loại hình dịch vụ, chất lượng được tối ưu, hướng đến khai thác tối đa giá trị.
Và tiện ích của hoạt động sự kiện hội nghị trong các chương trình tour.
Khách du lịch đường bộ có xu hướng tăng.
Trong tổng lượng khách MICE nội địa quý 1 năm 2024, 60% khách hàng du lịch bằng phương tiện ô tô và tàu lửa.
Đa phần các tuyến từ đầu thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết, Vũng Tàu, Nha Trang, Quy Nhơn, Tuy Hòa.
Và đầu Hà Nội đến Hạ Long, Sapa, Ninh Bình, Sầm Sơn.
Trong đó đa phần khách chọn các khách sạn resort có chuẩn dịch vụ từ 3 đến 4 sao.
Khoảng 30% khách doanh nghiệp chọn nghỉ dưỡng tại các resort 5 sao kết hợp với các chương trình hội nghị trực tiếp.
Hay trực tuyến với quy mô toàn quốc hoặc toàn cầu.
Ngân sách dành cho một tour MICE nội địa của khách trung bình khoảng 6 triệu đồng.
Bên cạnh đó, những cái yếu tố như là về phía kinh tế vĩ mô nó cũng ảnh hưởng phần nào.
Có lượng khách MICE đến Việt Nam.
Cho nên là sự là để Thành phố Hồ Chí Minh có thể là chuyển mình mà thu hút được thì cần phải có nhiều.
phương pháp truyền thông là có những hạt động lễ hội ví dụ gắn với âm nhạc về thể thao những sự kiện mang tầm cỏ quốc tế

Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh được công nhận là điểm đến du lịch MICE hàng đầu châu Á năm 2022.
Của giải thưởng du lịch MICE thế giới World MICE Award, đánh dấu năm thứ tư liên tiếp thành phố nhận được danh hiệu quý giá này.
Theo Sở Du lịch thành phố, giải thưởng là sự công nhận sức hút của thành phố Hồ Chí Minh.
Như một điểm đến hàng đầu dành cho ngành công nghiệp hội nghị, kích cầu hội thảo và triển lãm MICE.
Đến năm 2030, thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu trở thành điểm đến hàng đầu tại châu Á.
Với hình ảnh thành phố cởi mở, trẻ trung, sống động, hứng khởi, hướng về tương lai.
Giải thưởng từ World MICE Awards lần này là cột mốc quan trọng trên con đường hướng tới mục tiêu này.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thu hút nhiều công ty tập đoàn đa quốc gia đến hợp tác kinh doanh.
Do đó, nhu cầu tổ chức sự kiện, hội thảo triển lãm ngày càng nhiều trong những năm tiếp theo, là tiền đề để phát triển du lịch MICE. Du lịch.
Mice rõ ràng đóng góp doanh thu rất tích cực cho ngành du lịch nói riêng và các ngành dịch vụ đi kèm nữa.
Tuy nhiên, để tối ưu hóa được nguồn lợi này, thì thành phố Hồ Chí Minh cần có thêm những cơ sở khách sạn 5 sao đạt chuẩn, vận hành chuyên nghiệp.
Việt Nam đang được nhìn nhận là điểm đến rất thân thiện, vì vậy cần đa dạng hóa các chuyến đi MICE.
Với các hoạt động lữ hành tham quan chất lượng, từ đó gia tăng tỷ lệ trở lại của nguồn khách MICE.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.